Nhưng thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang hiện là một trong hai địa phương có diện tích trồng cây cam sành lớn nhất tỉnh.
Tuy nhiên, trái cam sành Ngã Bảy vẫn chưa được nhiều người biết đến.
Cho dù đã có mặt ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Vì vậy, để nâng tầm vị thế cho cam sành.
Thời gian qua đã có nhiều giải pháp được triển khai.
Trong đó có việc xây dựng nhãn hiệu cho cam sành Ngã Bảy.
Theo đó, cam sành Ngã Bảy đã được Cục Sở hữu Trí tuệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu.
Đây chính là điều kiện thuận lợi để loại trái cây đặc sản này dương xa trên thị trường.
Và dần dần xây dựng được thương hiệu sản phẩm độc quyền trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Có dịp trở lại thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Vào những ngày tháng 4 mới thấy hết sự trù phú của một đô thị dùng sông nước. Đi dọc.
Theo tuyến đường về các xã Đại Thành, Tân Thành.
Không khó nhận ra nhiều dựa nông sản chuyên thu mua cam sành với số lượng lớn.
Điều này cho thấy trồng cam không chỉ có giá trị kinh tế cho nhà vườn.
Mà còn góp phần hỗ trợ các lĩnh vực khác của địa phương phát triển hơn.
Tại xã Tân Thành, thị xã Ngã Bảy.
Người dân đã thành lập hẳn một câu lạc bộ làm giường có thu nhập cao.
Ngoài nâng cao hiệu quả canh tác cho các thành viên.
Câu lạc bộ còn là địa chỉ tư vấn kỹ thuật tin cậy cho nhiều nhà vườn khác.
Theo ước tính của nhiều hộ, bình quân mỗi hectare cam sành vào giai đoạn cho trái rộ.
Nhà vườn thu nhập vài trăm triệu đồng một năm là chuyện bình thường.
Thậm chí nhiều hộ thu nhập hơn 1 tỷ đồng.
Cây cam sành thì có cái lúc nó lên, lúc nó xuống.
Như mấy năm trước thì nó lên hương rất tốt vì giá cả.
Qua mấy năm rồi thì coi như là cây cam sành nó bị bệnh.
Thời gian qua là phục hồi được.
Phục hồi được là cũng nhờ là mình chích.
Cây nó phục hồi được thì.
Cây cam sành thời gian này thì nhận xét thì thấy nó cũng là tương đối là ổn định.
Tuy là nó không cao.
Nhưng mà cây cam sành là nếu mà thu nhập mà bán là 10.000 ký thì thấy dân người ta có lời, ổn định rồi đó.
Vì nó cái năng suất nó rất là cao.
Nên là cây cam sành thấy nó cũng có tương đối là bền vững.
Thực tế đã chứng minh cây cam sành chiếm vị trí rất quan trọng.
Trong cơ cấu cây nông nghiệp ở thị xã Ngã Bảy.
Trong khi cây lúa, cây mía vẫn đang loay quay với nỗi lo đầu ra.
Thì cây cam sành đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Góp phần xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Đây là cây trồng có nhiều ưu thế để phát triển.
Nhưng kèm theo thách thức không nhỏ là dịch bệnh gây hại vườn cây già cỗi.
Khiến diện tích vườn cây đang giảm dần.
Đặc biệt, bệnh vàng lá gân xanh đe dọa.
Trong khi công tác quản lý dịch bệnh rất khó khăn và phức tạp.
Dẫn đến nhiều hộ nông dân kháng kiệt.
Theo trạm bảo vệ thực vật thị xã Ngã Bảy.
Hiện toàn thị xã có khoảng 2.500 hectare cam sành.
Trong số đó có hộ ông Trần Văn Vàng, xã Tân Thành.
Với vườn cam gần 1,2 hectare nhà ông đang bắt đầu cho trái.
Vườn cam nhà ông là một trong số những vườn được chăm bón kỹ.
Cây cam khỏe mạnh.
Nhất là ông phải thường xuyên theo dõi vườn cam.
Để chủ động phát hiện sớm sâu bệnh gây hại cho cây.
Có biện pháp phòng trừ bệnh hiệu quả.
Ngoài việc hạn chế tối đa phun thuốc trừ cỏ, thuốc trừ sâu.
Chỉ sử dụng phân hữu cơ bón cho cây.
Nhờ đó giảm tình trạng đất bạc màu nhanh.
Vườn cam duy trì năng suất ổn định, quả đẹp.
Đặc biệt là kéo dài thời gian thu hoạch.
Từ đó cam vừa dễ bán, vừa được giá cao.
Cây cam sành.
Thì mình chăm sóc thì nó cũng không dễ mà nó cũng không khó.
Nó lấy cái chung ăn thua cái mình nông dân mình rút kinh nghiệm mà.
Còn cái kinh nghiệm của mình.
Mình cứ việc mình xử ngày cái đi đâu đó.
Mình nghe thấy có kinh nghiệm cao.
Thì mình để về đi.
Mình thôi mình vừa áp dụng coi nó có đạt không.
Cái gì mình cũng phải không.
Mình tự mình biết đâu không có được.
Cái đó là mình phải rút kinh nghiệm.
Cái cây hồi nhỏ mới đặt lên.
Thì nói cái là cái nước.
Nước là cái quan trọng.
Còn cái phân á.
Thì mình phải tùy theo còn nhỏ mà nuôi.
Nuôi nó vẫn từ nuôi nâng nó từ từ từ.
Để coi nó có cái hiện tượng gì.
Đặng mình mua thuốc.
Mình sử dụng vô trong cái bộ rễ của nó.
Cái kem sành này thôi là mà mình nó là một là.
Mình dùng thuốc, phân.
Để cho mình để thuốc phân rồi.
Mình tưới vào gốc nó.
Để cho nó phát triển.
Chứ mà không mình bỏ phế nó.
Rồi cái thời gian chỉ một tháng là phải dùng 3 đợt.
Đợt phân.
Một tháng xịt thuốc 2 lần.
Cái đó nó mới có hiệu quả được.
Còn đối với nhiều nhà vườn trồng cam sành ở xã Tân Thành.
Hiện tại có nhiều diện tích cam đang ở giai đoạn già cỗi.
Đặc biệt có một ít diện tích bị bệnh vàng lá gân xanh.
Đối với người nông dân nơi đây.
Việc đốn bỏ cam là chuyện một sớm một chiều.
Còn việc lựa chọn cây trồng nào để chuyển đổi mới quan trọng.
Tuy nhiên, trong ánh mắt của người nông dân này.
Vẫn le lói lên niềm hy.

Giờ đốn bỏ cũng thấy tiếc.
Nghĩ lại cũng do nhà nông chưa xem xét kỹ lưỡng.
Trước khi chọn cây giống.
Nên khi cây bị bệnh, trở tay không kịp.
Giờ chuyển sang cây trồng khác không dễ gì.
Nếu chọn được nguồn cây giống sạch bệnh.
Nhà vườn sẵn sàng cải tạo lại vườn để trồng cây mới một thời gian.
Rồi quay lại trồng cam.
Vấn đề là làm sao chọn được giống sạch bệnh.
để tránh được nguồn cây giống sạch bệnh

Điều đáng mừng hơn là hiện nay cả chính quyền địa phương.
Cùng người dân đều đồng lòng vào cuộc.
Với mong muốn giữ lại vị ngọt của cam sành Ngã Bảy.
Theo trạm bảo vệ thực vật thị xã Ngã Bảy.
Ngành chuyên môn đã tăng cường khuyến cáo bà con.
Có nguyện vọng trồng lại cam sành.
Thì nhà vườn nên tiến hành cải tạo lại đất.
Để chuyển sang canh tác cây trồng.
Có giá trị kinh tế khác trong thời gian ngắn.
Rồi sau đó mới bắt đầu xử lý.
Và trồng lại cam sành để tránh thiệt hại.
Đặc biệt, bà con phải biết lựa chọn.
Quản lý giống cây trồng ngay từ ban đầu.
Sao cho có chất lượng, sạch bệnh.
Song song đó khuyến cáo bà con sử dụng cây giống sạch bệnh.
Hoặc áp dụng các biện pháp trồng sen cây ổi.
Trong vườn cam để xua đuổi rầy chổng cánh.
Tác nhân truyền bệnh vàng lá gân xanh.
Hoặc trồng cây chắn gió.
Để hạn chế sự xâm nhập rầy chổng cánh vào vườn.
Và che bớt nắng cho cam.
Sử dụng thuốc hóa học an toàn, hợp lý.
Để trừ rầy hiệu quả.
Giúp đỡ bà con dân mình trong quá trình sản xuất.
Bản thân tôi thì cũng thường xuyên xuống các hộ dân.
Cũng như là cái hợp tác xã nông nghiệp Trung Bình.
Để hỗ trợ và trao đổi về phần kỹ thuật.
Giống như là để sử dụng phân thuốc.
Cách ly mầm bệnh.
Để cho cây được phát triển tốt hơn.
Nhưng mà cạnh đó thì cũng thường xuyên là.
Xuống là trao đổi với dân.
Nên thường xuyên đi thăm vườn.
Để khi nào mà phát hiện có dịch bệnh.
Thì mình có cách phòng ngừa kịp thời.
Đối với những cái vườn cây đó già cỗi đó.
Thì nếu một số vườn thì có thể là khắc phục lại được.
Thì mình tuyên truyền bà con dân mình.
Nên là sử dụng nhiều cái loại phân hữu cơ.
Để giúp cái đất tơi xốp.
Từ đó thì cải thiện được bộ rễ của cây.
Nên là cây nó phát triển tốt.
Thì cái đó là để cho một số vườn lớn.
Cái đó không phải là vườn mà già cỗi không.
Mà những vườn cây ăn trái hiện nay còn nhỏ.
Thì cũng nên là thường xuyên là sử dụng phân hữu cơ.
Để cải tạo cái lượng đất.
Cái đất mình á.
Cho cái cây nó phát triển tốt hơn.
Nên hạn chế xài cái lượng phân hóa học quá nhiều.
Nó sẽ làm cho cái đất mình nó.
Không còn màu mỡ.
Từ đó nó ảnh hưởng đến bộ rễ cây.
Cây phát triển không được tốt.
Ngoài việc lựa chọn giống cam trồng sạch bệnh.
Thì một trong những giải pháp hạn chế được bệnh.
Trên cây cam sành hiệu quả.
Là phương pháp trồng sen canh với cây trồng khác.
Điển hình là chủ nhiệm hợp tác xã.
Ông Dương Thanh Thuận.
Ngụ ấp Đông Bình, xã Tân Thành.
Có 1.000 gốc cam sành.
Được trồng sen trong 1 hectare đất trồng bưởi.
Đã 7 năm nay, năm nào cũng vậy.
Ngoài nguồn thu từ bưởi.
Còn có thêm nguồn thu từ cam sành.
Trung bình mỗi năm 1.000 gốc cam sành.
Của ông Thuận cho sản lượng hơn 10 tấn trái.
Từ đây cũng đã nâng thu nhập.
Kinh tế cho gia đình tương đối khấm khá.
Vì lẽ đó.
Để nâng tầm vị thế trái cam sành Ngã Bảy.
Thời gian qua, từ cơ quan chức năng.
Cho đến người dân.
Đã có nhiều giải pháp được triển khai.
Nhằm khẳng định loại trái cây này.
Trong đó có cả giải pháp xây dựng thương hiệu.
Cho cây cam sành Ngã Bảy.
Thấy được giá trị của quảng bá thương hiệu.
Cho nông dân.
Nhằm nâng cao giá trị cam sành Ngã Bảy.
Đầu năm 2012.
Thị xã đã hoàn tất các thủ tục.
Đề nghị công nhận thương hiệu cam sành Ngã Bảy.
Cho hợp tác xã Đông Bình, xã Tân Thành.
Qua gần 2 năm triển khai thực hiện.
Thương hiệu cam sành Ngã Bảy.
Cũng chính thức được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận.
Trong tâm trạng phấn khởi.
Của nhà vườn nơi đây.
Nói chung ra trước khi thành lập.
Người dân ta sống làm cái kiểu.
Cho nên không có cái mang cái tính tập thể.
Từ cái chỗ đó mà thấy.
Có cái hợp tác xã mà nếu thành lập được hợp tác xã.
Thì làm ăn bà con ta có hiệu quả hơn.
Là cái đầu vào và đầu ra.
Nó sẽ được ổn định hơn.
Cho nên từ chỗ đó là quyết tâm thành lập cái hợp tác xã nông nghiệp Long Bình.
Cho nên năm nay.
Đa số bà con đã chuyển lại trồng lại.
Cây cam sành lại.
Để làm sao để giữ vững được cái.
Nhãn hiệu cam sành Ngã Bảy.
Để phát huy lợi thế.
Thương hiệu cam sành thị xã Ngã Bảy.
Cũng như từng bước định hình.
Và hoàn chỉnh quy hoạch dùng nguyên liệu.
Kết hợp với áp dụng các quy trình.
Như VietGAP, Global Gap vào sản xuất.
Trong định hướng phát triển nông nghiệp.
Thì việc xây dựng thương hiệu đối với trái cây.
Là rất quan trọng.
Bởi vì nó vừa đáp ứng xu thế phát triển của thị trường.
Thương hiệu cũng chính là sự cam kết của người sản xuất.
Với người tiêu dùng.
Về chất lượng, sự an toàn của sản phẩm.
Vì vậy, việc được công nhận thương hiệu cam sành Ngã Bảy.
Là điều kiện thuận lợi.
Để loại trái cây đặc sản nơi đây.
Dương ra thị trường.
Theo phòng kinh tế thị xã Ngã Bảy.
Để nhãn hiệu cam sành Ngã Bảy dương ra thị trường.
Ngoài yếu tố bắt buộc về chất lượng sản phẩm.
Thì hợp tác xã cần phải có tổ thu mua.
Và điểm thu gom tập trung.
Ngoài ra cũng phải có xây dựng được.
Kênh phân phối bán hàng.
Tại các chợ đầu mối lớn.
Và như vậy với hơn 2.500 hectare đất trồng cam sành.
Với 1.800 hectare đang cho trái.
Mỗi năm thị xã Ngã Bảy.
Cung ứng hơn 30 tấn cam trái ra thị trường.
Nhưng cũng như thân phận.
Của nhiều loại nông sản khác.
Trái cam sành Ngã Bảy vẫn được bày bán.
Một cách vô danh.
Vì vậy ngay từ bây giờ.
Nếu Ngã Bảy không có bước đột phá trong khâu tiêu thụ.
Thì nhãn hiệu cam sành Ngã Bảy.
Rồi cũng như vậy, chẳng biết về đâu.
Để mà phát triển cái.
Nhãn hiệu cam sành Ngã Bảy.
Trước cái tình hình.
Khó khăn hiện nay thì.
Khi có những cái giải pháp.
Thứ nhất là.
Chúng tôi tổ chức lại cái vấn đề cái sản xuất.
Giờ thì.
Duy trì các tổ sản xuất.
Các tổ kinh tế.
Hợp tác trong cái vấn đề cái sản xuất.
Cái thứ hai.
Hướng dẫn về vấn đề.
Các cái biện pháp.
Về vấn đề cái kỹ thuật.
Về chăm sóc cây.
Về cái hướng dẫn về vấn đề cái sản xuất.
Theo cái vấn đề cái an toàn.
Vệ sinh thực phẩm.
Để đảm bảo vấn đề.
Cho ra cái sản phẩm cam sành.
Có sản phẩm có cái chất lượng.
Theo một số thương lái thu mua.
Cam sành ở Ngã Bảy có vị ngọt thanh.
Và nhiều nước.
Nên được người tiêu dùng ưa chuộng.
Có thể do điều kiện thổ nhưỡng.
Đã làm nên vị ngọt đặc trưng cho cây cam sành nơi đây.
Thị xã Ngã Bảy cũng đang xúc tiến.
Một số công việc cần thiết.
để quản lý các công việc cần thiết
Thương hiệu cam sành.
Để cam sành Ngã Bảy vươn xa.
Địa phương đang triển khai thí điểm mô hình.
Trồng cam sạch theo tiêu chuẩn GAP.
Để từng bước xây dựng thương hiệu.
Gắn với liên kết tiêu thụ.
Nhằm tạo đầu ra ổn định và có hiệu quả kinh tế cao.
Những công việc này.
Đã và đang được triển khai.
Trong đó việc quy hoạch dùng sản xuất.
Và kỹ thuật canh tác cam an toàn.
Đã được thực hiện bước đầu.
Việc liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Cũng đã được hợp tác xã nông nghiệp Đông Bình.
Ở xã Tân Thành.
Và hợp tác xã Đại Thắng.
Ở xã Đại Thành thực hiện có hiệu quả.
Ngoài ra, việc đầu tư có trọng điểm.
Các công trình đê bao chống lũ.
Những năm qua đã và đang phát huy tác dụng.
Giúp người dân an tâm hơn.
Để đầu tư cho sản xuất.
Tăng cường cái bộ máy.
Là kỹ sư nông nghiệp.
Tại các cái xã.
Để coi như hỗ trợ kịp thời.
Khâu kỹ thuật.
Khâu khuyến nông khuyến ngư.
Cho bà con nông dân trong thời gian tới.
Cái giải pháp thứ tư.
Trong cái quan hệ sản xuất.
Chúng tôi cũng phối hợp.
Củng cố, nâng chất.
Mở mới các cái hợp tác xã.
Trong cái vùng quy hoạch hàng nông sản.
Chủ lực trên địa bàn của tỉnh.
Tạo mọi điều kiện để hợp tác xã.
Vươn lên trở thành đối tác.
Chiến lược của doanh nghiệp.
Thực hiện hiệu quả cái quyết định 445.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Cái thứ năm là.
Cũng phải tăng cường cái khâu liên kết.
Với các cái tỉnh.
Trước hết là các cái tỉnh.
Trong cái tiểu vùng tứ giác Long Xuyên.
Gồm Cần Thơ, Hậu Giang.
Kiên Giang và An Giang.
Tại vì có cái liên kết.
Theo cái quyết định 593.
Của Thủ tướng.
Thì coi như sẽ ổn định.
Hàng nông sản phục vụ.
Cho thị trường trong và ngoài nước.
Bằng sự định hướng phát triển phù hợp.
Sự đầu tư có trọng điểm của nhà nước.
Cùng tính cần cù chịu khó.
Của người dân.
Đã giúp cho cây cam sành.
Ở thị xã Ngã Bảy.
Ngày thêm triệu quả.
Hứa hẹn nhiều triển vọng tốt đẹp hơn.
Trong tương lai không xa.